Tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương cơ sở Kim Trung, Đông Anh, Hà Nội có 6 bệnh nhân COVID-19 được công bố khỏi bệnh.
Và tính đến ngày hôm nay, theo thông tin từ Bộ Y tế, thì Việt Nam đã chữa khỏi được 222 ca nhiễm dịch.
Sáu bệnh nhân COVID-19 tại Bệnh viện Nhiệt đới Trung ương, cơ sở Kim Trung, Đông Anh, Hà Nội, được công bố khỏi bệnh ngày hôm nay đều đã có ít nhất hai lần xét nghiệm cho kết quả âm tính với SARS-CoV-2.
Từ khi vào trong viện thì được các bác sĩ chữa trị thì tôi cảm thấy sức khỏe nó ổn định và các bác sĩ ở đây rất là nhiệt tình chăm sóc bệnh nhân, thì bản thân cảm thấy rất là vui và cảm ơn các bác sĩ ở bệnh viện đã nhiệt tình giúp đỡ chúng tôi.
Sức khỏe của mình thời điểm lúc mới bị nhiễm thì nó không có biểu hiện rõ ràng, thì nó chỉ thấy mệt mỏi trong người thôi.
Thì đến lúc mà làm các cái kiểu là làm các cái xét nghiệm sàng lọc ra đấy thì thấy có tổn thương.
Tổn thương ở phổi đấy nhưng mà nó cũng chỉ gây mệt mỏi thôi.
Thì sau thời gian điều trị này thì mình thấy bây giờ sức khỏe mình đã tốt dần lên với cả không có triệu chứng gì cả.
Mình rất vui và rất cảm ơn các nhân viên y tế và y bác sĩ ở đây đã quan tâm đến các bệnh nhân ở nhiễm Covid.
Hơn 3 tháng điều trị thì bây giờ hiện tại đang còn khoảng 39 40 bệnh nhân dương tính hiện tại đang nằm viện điều trị.
Và các bệnh nhân trước đây tuyên bố khỏi bệnh thì cũng.
Có một số bệnh nhân đang phải ở lại theo dõi tiếp.
Hiện tại sức khỏe của các bệnh nhân đã ổn định, không ho, không sốt, đủ điều kiện công bố khỏi bệnh.
Và sẽ tiếp tục được cách ly, theo dõi sức khỏe trong 14 ngày tiếp theo.